Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, vụ cô gái 21 tuổi bị bạn trai sát hại đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao. Sau quá trình điều tra, mới nhất vào chiều ngày 7 tháng 3, Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Hung thủ gây án Lò Văn Sươm có kết quả dương tính với ma túy. Chiều tối ngày 7 tháng 3, Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu cho biết,
Đối tượng sát hại cô gái 21 tuổi vào tối ngày 5 tháng 3 vừa qua, dương tính với ma túy.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu thông tin, lúc đầu khi lực lượng chức năng hỏi.
Thì Lò Văn Sươm bảo cắm xe để chơi bời đánh bạc.
Khi đưa ra tài liệu test ma túy thì đối tượng mới cúi đầu.
Các tài liệu nghiệp vụ của cơ quan điều tra cho thấy đối tượng đã có những hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Những lần đối tượng cắm xe rút tiền mặt dăm 300 nghìn đều để sử dụng nhu cầu cá nhân.
Công an khẳng định đối tượng Sươm đang dương tính với ma túy.
Nhận định vụ việc dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Văn Đồng.
Văn phòng luật sư Nhân Chính, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt trong đời sống hàng ngày mà nghi phạm đã sẵn sàng sử dụng hung khí.
Để sát hại nạn nhân một cách không thương tiếc.
Vì thế chắc chắn đều bị chứng minh có tội, nghi phạm phải đối mặt với khung hình phạt nghiêm khắc.
Của hành vi sát hại người được quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự có khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 đến 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Trong vụ án này, bước đầu cơ quan điều tra sẽ tiến hành giám định, xem xét dấu vết để lại hiện trường.
Thu giữ vật chứng, thu thập lời khai của nghi phạm để xác định nguyên nhân, động cơ và diễn biến hành vi của nghi phạm.
Làm căn cứ củng cố hồ sơ xử lý.
Theo quy định pháp luật. Theo luật sư Đồng, ngoài trách nhiệm hình sự phải đối mặt, nghi phạm còn phải thực hiện trách nhiệm bồi thường.
Cho gia đình nạn nhân do đã thực hiện hành vi xâm phạm tính mạng theo quy định tại Điều 591 Bộ Luật Dân sự.
Chi phí phải bồi thường bao gồm chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người bị thiệt hại.
Có nghĩa vụ cấp dưỡng thiệt hại do luật quy định, người chịu trách nhiệm bồi thường trong trường hợp tính mạng.
Của người khác bị xâm phạm phải bồi thường thiệt hại theo quy định tại khoản 1, điều 591 Bộ luật Dân sự.
Và một khoản tiền khác để bù đắp tổn thất về tinh thần cho những người thân thuộc hàng thừa kế thứ nhất của người bị thiệt hại.
Mức bồi thường bù đắp tổn thất tinh thần do các bên thỏa thuận, nếu không thỏa thuận được.
Mức tối đa cho một người có tính mạng bị xâm phạm không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Liên quan đến vụ việc, cũng trong ngày 7 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu đã biểu dương.
Khen thưởng tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc truy bắt đối tượng thực hiện hành vi sát hại người.
Xảy ra tại bảng Phiêng Áng, xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên.
Các đơn vị được khen thưởng gồm Phòng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Tân Uyên, Công an huyện Sìn Hồ.
Phòng Kỹ thuật Hình sự, Phòng Cảnh sát Giao thông, Ban Quản trị Fanpage, Phòng Tham mưu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hà Trọng Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu.
Đã chúc mừng chiến công của lực lượng công an tỉnh Lai Châu, đánh giá cao công tác phối hợp sát sao của chính quyền địa phương.
Và hiệu quả phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, biểu dương tinh thần trách nhiệm của các lực lượng.
Trong việc phối hợp phá án nhanh gọn, khoa học chính xác, đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Đại tá Nguyễn Viết Giang, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu, trân trọng cảm ơn sự quan tâm động viên kịp thời.
Của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu, đồng thời sẽ chỉ đạo các đơn vị sớm hoàn thiện các thủ tục tố tụng.
Để đưa ra xét xử trong thời gian sớm nhất, yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan làm tốt vai trò Ban Chỉ đạo 38.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, ổn định tình hình để quần chúng nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Cấp ủy chính quyền kịp thời động viên gia đình nạn nhân, giúp đỡ gia đình khắc phục khó khăn.
Vụ sát hại cô gái 21 tuổi xảy ra vào khoảng 19 h 15 phút ngày 5 tháng 3 tại bản Phiêng Áng, xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên.
Nạn nhân được xác định là chị LTL 21 tuổi, ngụ cùng địa phương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu căn cứ tính chất mức độ của vụ việc.
Xác lập chuyên án 0324G, các phòng chức năng công an tỉnh và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân và công an các huyện Tân Uyên, Sìn Hồ vào cuộc khẩn trương.
Chia các tổ công tác thành các mũi canh gác truy tìm đối tượng.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu có mặt ngay hiện trường chỉ đạo điều tra vụ án.
Đối tượng gây án là Lò Văn Sươm, 23 tuổi, ngụ huyện Sinh Hồ. Sau khi gây án, Sươm đã bỏ trốn.
Sau 24 giờ gây án, lực lượng công an đã xác định được khu vực đối tượng Sươm đang lẩn trốn và truy bắt thành công vào tối ngày 6 tháng 3.
Quá trình khoanh vùng truy bắt đối tượng, lực lượng công an đã kịp thời ngăn chặn hành vi tự sát của đối tượng và bảo toàn tính mạng.
Áp giải về trung tâm y tế huyện Tân Uyên sơ cứu và điều trị vết thương.
Được biết, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đang hoàn thiện thủ tục tố tụng để đưa ra xét xử điểm và xét xử lưu động.
Trước đó, vụ cô gái 21 tuổi mất tích bí ẩn vào ngày 7 Tết ở Hà Nội cũng từng gây rúng động dư luận bởi sự tàn độc, man rợ của hung thủ.
Từ cuộc gọi không hồi đáp, gia đình nạn nhân gồm bố, cậu mợ và một số người thân đã quyết định vượt 200 km từ Thường Xuân Thanh Hóa ra thủ đô để tìm kiếm thiếu nữ xấu số.
Ngày 19 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân dẫn đến tử vong của chị LTTL, 21 tuổi, trú phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, sau khi mất tích.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định khả năng đây là vụ án mạng và đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo người nhà nạn nhân, do không liên lạc được với chị L, bố và người nhà đã xuyên đêm từ Thanh Hóa ra Hà Nội để ngóng tin con, song mọi thứ gần như sụp đổ.
Chị Lê Thị Hương, mợ của chị L, 33 tuổi, xã Luận Thành, Thường Xuân, Thanh Hóa cho biết.
Từ trước đến nay, cháu L là người ngoan hiền, chăm chỉ, không ăn chơi, đua đòi. Do đó, việc L mất tích khiến gia đình rất lo lắng.
Cũng theo lời kể chị Hương, cháu của chị làm quản lý trung cư, phòng trọ cho thuê trên địa bàn thành phố Hà Nội khoảng 3 đến 4 năm nay.
Chị Hương nói, gia đình cháu L làm nông nghiệp, mẹ mất sớm nên đến năm lớp 11 cháu cũng xin nghỉ học, ra Hà Nội làm công việc này từ đó đến nay.
Ngày 28 Tết, chị L về quê ăn Tết với gia đình.
Những ngày ở quê, người thân trong gia đình vẫn vui vẻ không cãi nhau và chị L cũng không có biểu hiện gì bất thường.
Sau kỳ nghỉ, ngày 15 tháng 2, mùng 6 Tết, cô gái 21 tuổi từ quê trở lại Hà Nội làm việc.
Trong 2 ngày 16 và 17 tháng 2, gia đình vẫn gọi cho chị L, xong chị L không bắt máy.
Chị Hương chia sẻ, nghĩ cháu bận công việc nên không nghe máy cũng là chuyện bình thường.
Đến 23 h ngày 17 tháng 2, bạn cùng phòng của L.
Báo tin hơn một ngày nay không liên lạc được với cô gái.
Thời điểm này, gia đình cũng cố gắng liên lạc với chị L nhưng không được.
Lo có chuyện chẳng lành, 1 giờ sáng ngày 18 tháng 2, gia đình gồm bố, cậu, mợ và một số người thân của chị L.
Vượt 200 km từ Thường Xuân Thanh Hóa ra Hà Nội tìm kiếm cô gái.
Sau hơn 3 tiếng trên xe, gia đình đến công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm để trình báo sự việc.
Cùng ngày, người thân đến các khu nhà trọ, chung cư do chị L quản lý.
Để tìm kiếm thông tin. Qua trích xuất camera, địa điểm cuối cùng chị L đến là tại khu vực nhà cho thuê.
Ở Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Camera ghi nhận lúc này 18 h 35 phút ngày 16 tháng 2, chị L vẫn ra ngoài bình thường và sau đó mất liên lạc.
Gần 2 ngày ở Hà Nội là quãng thời gian dài đằng đẵng đối với chị Hương và gia đình.
Cố tìm mọi cách nhưng cả nhà vẫn không biết chị L đang ở đâu.
Đến chiều muộn ngày 19 tháng 2, gia đình mới hay tin.
Lực lượng chức năng phát hiện chị L ở một khu trọ ở phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Tuy nhiên, mọi thứ gần như sụp đổ với gia đình, người thân, bạn bè khi cô gái 21 tuổi được xác định đã tử vong.
Tối 19 tháng 2, Công an tp Hà Nội cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ nghi phạm sát hại chị L.
Bước đầu xác định đối tượng là HMH, sinh năm 2004, quê quán Bắc Giang, bị bắt giữ lúc 12 h 30 phút ngày 19 tháng 2.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Giám đốc Công an tp Hà Nội chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung đấu tranh làm rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án.
Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trên, dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Điều đáng chú ý là cơ quan chức năng tìm thấy nạn nhân ở phòng trọ của một người khác.
Vì thế, cơ quan chức năng sẽ làm rõ.
Người thuê trọ ở đây là ai, có mối liên hệ gì đối với nạn nhân.
Đồng thời làm rõ khi rời khỏi nhà nạn nhân đã liên lạc với ai qua điện thoại, tin nhắn hoặc qua các nền tảng mạng xã hội.
Theo luật sư Cường, việc xác định hiện trường chính của vụ án và những mối liên hệ cuối cùng đối với nạn nhân.
Là những thông tin quan trọng để xây dựng chân dung hung thủ.
Nghi phạm gây án phải có động cơ, có thể do mâu thuẫn thủ oán, do muốn cướp tài sản hoặc muốn hiếp dâm nạn nhân nên đã ra tay sát hại.
Cũng có thể hung thủ là người mắc bệnh tâm thần hoặc sử dụng rượu bia, chất cấm dẫn đến mất kiểm soát thực hiện hành vi.
Hiện nay nghi phạm gây án đã bị bắt giữ.
Với những vụ việc như thế này, thông thường người thực hiện hành vi sẽ bị xử lý về hai tội danh là sát hại người, cướp tài sản.
Hoặc sát hại người dở cho đôi bại, thậm chí có những trường hợp nghi phạm bị xử lý cả ba tội danh.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến các hành vi vi phạm pháp luật.
Của nghi phạm gây án, xác định hậu quả đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vị chuyên gia cho rằng dù nguyên nhân nào đi chăng nữa, hành vi sát hại một cô gái tuổi đời còn quá trẻ.
Ở thời điểm Tết Nguyên đán là hành vi rất tàn nhẫn, thể hiện ý thức coi thường pháp luật và gây đau thương mất mát cho gia đình nạn nhân.
Bởi vậy, nghi phạm gây án sẽ phải chịu hình phạt nghiêm khắc của pháp luật để răn đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Ông Cường nói, với tính chất nguy hiểm của hành vi.
Xâm phạm đến nhiều khách thể mà pháp luật hình sự bảo vệ, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, coi thường pháp luật.
Nên nghi phạm có thể phải đối mặt với hình phạt cao nhất khi tòa án lượng hình.
Vụ cô gái 21 tuổi bị sát hại man rợ ở Lai Châu vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi mất nhân tính, liệu rằng nghi phạm Lò Văn Sươm sẽ phải đối diện với bản án nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị trong những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.